Trong thời gian qua đã có rất nhiều bài hát cổ động phòng chống dịch COVID-19 ra đời.
Đặc biệt là chính các y bác sĩ cũng rất nhiệt tình tham gia vào các hoạt động cổ vũ tinh thần chống dịch.
Trong đó phải kể đến bài hát Sợ chi nCoV của các bác sĩ Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Chỉ sau một ngày được chia sẻ, video clip Sợ chi nCoV đã thu hút được gần 8.000 lượt xem.
Bài hát được các y bác sĩ Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội viết lại dựa trên bài hát Duyên Âm của ca sĩ Hoàng Thùy Linh.
Phần video clip bài hát là hình ảnh các y bác sĩ chống lại virus corona được xây dựng rất vui nhộn.
Qua bài hát, những người thực hiện mong muốn mọi người cùng chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ nhất là những cái lời ca tiếng hát, điệu nhạc nó sẽ gây sự thu hút và sẽ dễ đi vào lòng người, dễ nhớ, dễ hiểu. Thứ hai là bên cạnh cái việc là truyền thông cho người bệnh cộng đồng, vì trong cái clip của chúng tôi là có đầy đủ những cái thông điệp mà Bộ Y tế vẫn đang khuyến cáo. Thế và chúng tôi còn muốn là động viên, chia sẻ với cả những cái đồng nghiệp áo trắng mà đang, những đồng nghiệp của chúng tôi mà đang trong cái tuyến đầu chống dịch.
Do nhiều bác sĩ vẫn còn phải thực hiện các công việc khám và điều trị bệnh nhân như bình thường.
Việc dàn dựng video clip bài hát chỉ được tranh thủ trong thời gian rảnh.
Tuy vậy, toàn bộ phần ghi âm và quay dựng video clip chỉ gói gọn trong 5 ngày.
Chúng tôi đã thông qua một cái ca khúc nó tương đối là mạnh mẽ.

Truyền tải những cái thông điệp này, góp phần xua đi những cái sự lo lắng.
Rồi là tăng thêm cái sự tin tưởng của toàn thể xã hội đối với lực lượng y bác sĩ nói chung.
Và đối với những chính sách, những cái quyết sách của Đảng và Nhà nước, của Chính phủ và Bộ Y tế.
Có thể nói âm nhạc đã đóng góp sức mạnh tinh thần to lớn cho công cuộc chống Covid-19 của Việt Nam.
Và những bài hát như thế này đang góp phần tuyên truyền không nhỏ.
Trong công tác phòng chống đại dịch.

Ta cùng chung tay dân tộc Việt Nam.